Công an phường 26 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang khẩn trương xác minh làm rõ vụ một nhóm người chặn đường.
Hành hung cô gái trẻ xảy ra trên địa bàn phường.
Nạn nhân bị hành hung là một phụ nữ 24 tuổi, quê tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 h 40 phút ngày 7 tháng 5, một phụ nữ đang chạy xe máy trong hẻm 685 Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Thuộc phường 26 quận Bình Thạnh thì bị một nhóm người có cả nam lẫn nữ đi trên hai xe máy chặn đường.
Yêu cầu dừng xe, nói chuyện vì cho rằng người phụ nữ này giật chồng.
Tuy nhiên, ngay sau đó, nhóm người này đã xông vào hành hung, làm người phụ nữ bị thương.
Khi người dân can ngăn thì nhóm người nhanh chóng bỏ đi. Toàn bộ vụ việc được camera nhà dân ghi lại.
Sau đó được lan truyền trên mạng. Vụ việc khiến nạn nhân bị ảnh hưởng tâm lý nặng, không dám ra đường một mình.
Đi đâu cũng phải nhờ người nhà hỗ trợ.
Ngay sau khi nắm thông tin vụ việc, Công an phường 26 quận Bình Thạnh đã lấy lời khai của nạn nhân.
Đồng thời giám định vết thương và tiến hành vào cuộc truy xét nhóm đối tượng.